Tại bến xe trung tâm thành phố Đà Nẵng, trong 2 ngày qua, lượng người dân, sinh viên và du khách.
Rời thành phố Đà Nẵng tăng lên so với bình thường.
Nhưng việc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 vẫn được bảo đảm.
Ghi nhận tại bến xe trung tâm thành phố Đà Nẵng vào buổi chiều tối.
Tấp nập các chuyến rời bến với lượng hành khách tăng do nhu cầu về quê tránh dịch tăng.
Nhưng không xảy ra tình trạng quá tải.
Trong khu vực bến xe, điểm bán vé, phòng chờ đều đặt nước rửa tay sát khuẩn.
Các đơn vị vận tải cũng thực hiện các biện pháp phòng chống dịch trên mỗi chuyến xe, lái xe.
Nhân viên phục vụ trên xe phải cập nhật danh sách hành khách.
Các đơn vị vận tải cũng thực hiện các biện pháp phòng chống dịch. Trên mỗi chuyến xe, lái xe.
Nhân viên phục vụ trên xe phải cập nhật danh sách hành khách và hướng dẫn hành khách phải đeo khẩu trang.
Hành khách được kiểm tra y tế, rửa tay bằng dung dịch sát khuẩn trước khi lên xe và khai báo y tế theo quy định.